Nguồn vốn bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt có vai trò rất quan trọng.
Bất cập trong cơ chế chính là khó khăn lớn nhất hiện nay.
Nếu tình trạng này không được tháo gỡ.
Thì ngành đường sắt sẽ phải dừng hoạt động do không bảo đảm an toàn tàu chạy.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đánh giá toàn diện phương án.
Chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải.
Bởi hiện nay cơ chế đang phát sinh nhiều bất cập.
Cho ngành đường sắt hoạt động rất khó khăn. Với quyết tâm là vẫn phải tiếp tục để duy trì trạng thái an toàn giao thông vận tải.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì tổng ty đã có chỉ đạo đối với 20 đơn vị là tiếp tục phải duy trì.
Phải đảm bảo an toàn giao thông tuyệt đối.
Tuy nhiên rằng nó không thể kéo dài được.
Bởi vì là các công ty này khi tổng ty chỉ đạo cũng không có cơ sở pháp lý.
Vì tổng công ty chưa được giao dự toán.
Điều 49 Luật Ngân sách Nhà nước quy định khi cơ quan nhận được ngân sách.
Thì giao dự toán cho các đơn vị trực thuộc.
Nhưng Tổng công ty Đường sắt Việt Nam không còn là đơn vị trực thuộc.
Bộ Giao thông Vận tải mà chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, nên vấn đề đã trở nên phức tạp. Luật ngân sách nhà nước quy định là việc giao dự toán ấy cho đơn vị nào thì phải giao ở đơn vị trực thuộc.

Tổng ty Đường sắt được vì nó là đơn vị bên ngoài bộ. Gần 2 tháng trôi qua, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Vẫn phải thực hiện công tác bảo đảm chạy tàu.
Bằng việc chỉ đạo cho 20 công ty công ích tự bỏ ra gần 400 tỷ đồng.
Tuy nhiên, giải pháp tình thế này không thể cầm cự thêm.
Vì thiếu một cơ sở pháp lý. Nếu tiếp tục kéo dài quá trong quý 1.
Quá quý 1 thì buộc chúng ta kịch bản buộc là bắt buộc phải dừng tàu.
Vì chúng ta không có tiền để trả lương cho tuần đường gác chắn.
Không có tiền để mua vật tư để đảm bảo an toàn.
Đường nó không thể đảm bảo an toàn được, một gác chắn bỏ.
Không đủ đảm bảo an toàn rồi thì chúng ta không thể chạy tàu được.
Theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, dù Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã chuyển về Ủy ban quản lý vốn, nhưng toàn bộ hạ tầng chạy tàu.
Đều là tài sản nhà nước và vẫn thuộc Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Thế nên dẫn tới tình trạng đầu đi chân ở lại.
Và phát sinh những bất cập như hiện nay.
Chúng ta có cơ chế đầy đủ thì không vấn đề gì.
Và cái này có các nước khác cũng áp dụng.
Nhưng mà ta chưa rõ của cái chuyện là được giao.
Và thuê hay nhượng thì đang giai đoạn quá độ.
Do đó chúng tôi cho là cái quá độ này phải có một cái thời gian nhất định.
Để chúng ta vừa làm, vừa đánh giá, vừa xây dựng hệ thống pháp luật đồng bộ.
Thì chúng ta sẽ chuyển sang thì không vấn đề gì.
Cũng theo Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông, phương án chuyển lại.
Tổng công ty Đường sắt về lại Bộ Giao thông Vận tải.
Thì sẽ không còn vướng mắc vì việc giao ngân sách.
Sẽ được áp dụng ngay như trước đây.
Từ nay đến hết tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ tổng hợp tất cả những bất cập để đến đầu tháng 3.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.